Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã có yêu cầu chỉ đạo bảo hiểm xã hội tại các tỉnh, thành phố trên cả nước gấp rút rà soát và bàn giao 5 triệu sổ bảo hiểm cho người lao động.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội trong năm 2016, 7 triệu sổ còn lại phải được rà soát kỹ lưỡng, hoàn thiện đến đâu trả cho người lao động đến đó.
Theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội, người lao động có quyền được cấp, quản lý và có trách nhiệm bảo quản sổ bảo hiểm xã hội.
Hiện tổng số bảo hiểm xã hội đã cấp là trên 12 triệu sổ, bao gồm 7 triệu sổ bìa cứng và 5 triệu sổ tờ rơi.
Tuy nhiên, qua quá trình quản lý, cả hai loại sổ này đều bộc lộ những bất cập.
Với sổ bìa cứng ghi bằng tay, dễ làm, cấp sổ kịp tiến độ nhưng còn sai sót trong quá trình ghi, khó bảo quản, không quản lý được cơ sở dữ liệu bằng công nghệ thông tin.
Còn sổ tờ rời đáp ứng được dữ liệu quản lý bằng công nghệ thông tin, hàng năm thông báo kịp thời, chính xác quá trình tham gia bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Nhưng có nhược điểm là manh mún, khó quản lý, dễ thất lạc, nên số lượng sổ xin in lại khi giải quyết chế độ còn chiếm tỷ lệ cao. Sổ bảo hiểm xã hội.
Thì đợt này là bàn giao cho người lao động ấy và giữ và quản lý, thì theo luật định thì báo cáo đồng chí là bắt đầu từ 2016. Đấy, và chúng tôi quyết tâm là phấn đấu làm sao là kết thúc theo như thủ trưởng của ngành ấy, thì cố gắng 2019. Thế nhưng mà các đồng chí lãnh đạo của ngành phụ trách trực tiếp thì yêu cầu là ban phải tổ chức thực hiện làm sao là cuối 2018 phải kết thúc.
Thì báo cáo với các đồng chí là hiện nay là chúng tôi đang gấp rút.
Thì đến nay thì chúng ta làm cái gì nó phải có công tác chuẩn bị, ban hành quy định, quy trình và tìm ra những cái mà trong quy định của chúng ta còn chưa chứng thuận.
Thì hiện nay là về quy trình thu và cấp sổ thẻ thì anh Tộ và anh Đại đã xây dựng và trình tổng đang xin ý kiến trình tổng đốc.
Một cái quy trình thống nhất trong quản lý thu và quản lý sổ thẻ.
Là như vậy là chúng ta là hiện nay chúng tôi đã hoàn thành được cái cấp được cái mã định danh.
Hiện cơ quan bảo hiểm xã hội đang phối hợp với đơn vị bàn giao trực tiếp sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Sau khi thực hiện đúng các quy trình, việc báo cáo tình hình bàn giao sổ bảo hiểm xã hội cho người lao động đối với Bảo hiểm xã hội huyện lập gửi Bảo hiểm xã hội tỉnh trước ngày 5 của tháng sau.
Đối với Bảo hiểm xã hội tỉnh, lập gửi Bảo hiểm xã hội Việt Nam trước ngày mùng 10 của tháng sau.